Đại diện Ban An toàn giao thông thành phố Buôn Ma Thuột và lãnh đạo Ban An toàn giao thông Đắk Nông đã đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình nạn nhân tử vong và những người bị thương. Riêng tài xế Giang chỉ bị xây xước nhẹ. Sau khi được sơ cứu, lực lượng chức năng công an thành phố Buôn Ma Thuột đã đưa Giang về trụ sở lấy lời khai để điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn. Vụ cháy lớn xảy ra tại khu biệt thự liền kề thuộc khu đô thị.
Simco Thiên đường Bảo Sơn, xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội vào sáng ngày hôm nay đã thiêu rụi cả 6 căn biệt thự liền kề. Rất may là không có thiệt hại về người, còn nguyên nhân của vụ cháy vẫn đang được làm rõ. Vụ cháy xuất phát từ tầng 2 của quán ăn Gà Ngon và nhanh chóng lan rộng, sau đó cháy lan sang các căn biệt thự liền.
Kề. Theo như các nhân chứng thì nhân viên của quán ăn gà ngon hoảng loạn và phải nhảy từ tầng 2 xuống để thoát nạn.
Lực lượng chức năng đã điều động 5 xe cứu hỏa tiếp cận hiện trường. Đến khoảng 9 giờ 45 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Mới đây trên địa bàn thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã xảy ra một vụ nổ súng khiến 3 người bị trọng thương.
Nguyên nhân được cho là do mâu thuẫn giữa các đối tượng khai thác cát trái phép với người dân tại đây.
Các đối tượng trên tàu khai thác cát trái phép đã dùng súng bắn vào nhóm người này.
Các cơ quan chức năng đang xử lý vụ việc ra sao? Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau.
Đã nhiều ngày trôi qua, nhưng ông Nguyễn Văn Đô, nhân chứng chứng kiến vụ việc vẫn chưa hết bàng hoàng sợ hãi.
Vào tối 22 tháng 6 vừa qua, khi đang ở trên bờ, ông nghe thấy một tiếng nổ lớn phát ra từ phía sông.
Ngay sau đó, một thuyền nhỏ đưa một số thanh niên bị thương khá nặng cập bờ ngay sát nơi ông ở.
Hôm ấy là tầm khoảng độ mình cứ áng là 8-9 giờ đi, cũng gió thì nghe là quăng phát chết rồi.
Thương mấy thì coi là đấy, một anh thì ở tay này, thì có anh ở đầu gối.
Dưới ở ngay bóp cái đầu gối của các anh gia đình.
Thì máu chảy bên đây, cái tay bịt.
Theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, khu vực xảy ra vụ nổ súng thuộc địa bàn phường Cổ Thành, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Các nạn nhân cho biết khu vực này hiện đang được nuôi một số lồng cá.
Thời gian trước, việc nuôi trồng rất thuận tiện, nhưng gần đây cá thường bị chết, nguyên nhân được cho là do nước đục từ hoạt động khai thác cát trái phép.
Được biết, khu vực bãi sông này được nạn nhân thuê lại của một người dân địa phương.
Vào tối xảy ra sự việc, phát hiện thấy chiếc tàu đang khai thác cát trái phép gần khu vực lồng cá.
Ba nạn nhân đã đi thuyền ra để ý kiến với chủ phương tiện khai thác cát.
Sau đó, các nạn nhân đã bị các đối tượng dùng súng tự chế bắn đạn hoa cải, gây thương tích khá nghiêm trọng, phải đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Em chạy ra lồng cá thì đuổi cái tàu hút cát bắn em một phát.
Thì không trúng ai cả, em sợ quá.
Thì em quay thuyền em chạy.
Thì em chạy một đoạn thì họ có súng hình tròn.
Thì để lấy cái xuồng con đuổi bọn em.
Chỉ đuổi gần đến đít bọn em thì họ nổ một cái nữa.
Thì bọn em trúng đạn thì em trúng tay phải này.
Thì em cố chạy.
Thuyền vào bờ nhưng mà họ không cho chạy.
Thì họ cứ đuổi theo đít bọn em thì chặn đầu bọn em.
Thì bọn em sợ quá thì em cứ tăng ga em chạy vào bờ.
Thì chạy gần vào bờ thì họ nổ một cái nữa.
nhưng mà em không biết là có trúng ai em không biết
Nhưng mà em bị đau quá, em sợ quá là em không biết có trúng ai không.
Trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, đại diện Ủy ban Nhân dân thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương cho biết.
Về tình trạng khai thác cát trái phép trên sông Thái Bình ở địa phương.
Ủy ban nhân dân thành phố Chí Linh cho biết hiện đã cơ bản được khắc phục.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn điểm nóng được chính quyền luôn quan tâm.
Và trên địa bàn không một đơn vị nào được cấp phép khai thác cát trên tuyến sông này.
Hoạt động cách đây khoảng tầm 1 năm 2 năm rồi anh ạ.
Dạ, lúc đây là có thường xuyên ạ, tàu hút cát ở đây làm việc có thường xuyên mà thường thường là làm năm con thuyền.
Đấy thì làm hoạt động từ lúc 9 giờ tối.
Giờ tối đến 5 giờ sáng. Về trên gì trời, khoảng 40-40 mét, 40-50 mét nước, khai thác nó sâu đi. Cái là Nó khai thác được thì sông mình nó sâu như cái giếng. Không khai thác được hay khai thác được?
Dư luận nhân dân địa phương rất bức xúc và yêu cầu xử lý nghiêm.
Vì hành vi của các đối tượng gây ra vụ việc là nghiêm trọng, manh động, liều lĩnh.
Được biết, công an tp Chí Linh đang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương điều tra làm rõ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc này. Tại tỉnh Tây Ninh, ngày hôm nay Công an.

Vung dao đòi đánh chém và truy đuổi những người có mặt tại hiện trường.
Nhận được tin báo, Công an huyện Tân Châu phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện đến hiện trường tiến hành điều tra xác minh.
Ngày 15 tháng 7, được động viên từ công an và gia đình, Tuấn và Kiệt đến đầu thú, khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Một đối tượng người Trung Quốc tên là Ngụy Hồng Thu, sinh năm 1982, trú tại Phúc Kiến, Trung Quốc.
Vừa bị công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đêm 23 tháng 5, trong khi Ngụy Hồng Thu cùng một đối tượng tên là A Thanh đang rút tiền tại cây ATM gần khu vực Bixi Hạ Long.
Thì bị nhân viên bảo vệ phát hiện, A Thanh trốn thoát.
Lực lượng chức năng thu giữ của Thu hơn 180 triệu đồng, 4 thẻ ATM, một điện thoại di động và một số giấy tờ liên quan.
Thu khai nhận qua mạng xã hội có quen biết A Long không rõ lai lịch và được đối tượng này thuê sang Việt Nam.
Sử dụng các thẻ ATM chứa tiền do lừa đảo mà có để rút chiếm đoạt.
Sau khi nhập cảnh vào Móng Cái, Thu gặp A Thanh cũng là người được A Long thuê sang rút tiền.
Cơ quan công an xác định từ ngày 2 tháng 5 đến ngày 23 tháng 5 năm hai nghìn.
Ngụy Hồng Thu và A Thanh đã sử dụng 5 thẻ ATM thực hiện 8 lần rút tiền với tổng số tiền chiếm đoạt được là hơn 565 triệu đồng.
Nhiều người đã chuyển tiền vào 4 tài khoản với tổng số tiền trên 4 tỷ đồng.
Có 6 nạn nhân bị lừa đảo theo phương thức giả danh cơ quan pháp luật để đe dọa, ép buộc nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đang tiếp tục mở rộng vụ án, đồng thời tiến hành truy bắt những đối tượng có liên quan.
Tại thành phố La Paz, thủ đô nước Cộng hòa Bolivia, Hà Nội đã vinh dự được UNESCO trao tặng danh hiệu thành phố vì hòa bình.
Đây là sự ghi nhận của cộng đồng quốc tế về những thành tựu nổi bật của thủ đô Hà Nội trong quá trình đổi mới cũng như khát vọng hòa bình của nhân dân Việt Nam.
Suốt 20 năm qua, Hà Nội đã không ngừng nỗ lực vươn lên, không ngừng hội nhập sâu rộng với thế giới và phát triển mạnh mẽ.
Những thay đổi tích cực trong 2 thập kỷ qua đã giúp cho Hà Nội ngày càng khẳng định được vị thế, xứng đáng với danh xưng cao quý này.
Tuy nhiên, bên cạnh đó thì đây cũng là một thách thức lớn lao để Hà Nội phấn đấu không ngừng cho một nền hòa bình trường tồn trên trái đất.
Là nền tảng vững chắc cho sự phát triển, thịnh vượng và hội nhập.
Hà Nội là thủ đô, đầu não chính trị, hành chính quốc gia, trung tâm lớn về văn hóa, khoa học, giáo dục, kinh tế và giao dịch quốc tế của cả nước.
Nơi diễn ra phần lớn hoạt động đối ngoại của nhà nước.
Hà Nội đáp ứng đầy đủ các điều kiện về cơ sở vật chất, an ninh để tổ chức các hội nghị quốc tế quan trọng.
Có thể thấy sự an toàn, tận tình, chu đáo và chuyên nghiệp được chứng minh qua hàng loạt hội nghị quốc tế được tổ chức tại thủ đô Hà Nội trong thời gian qua.
Như Hội nghị Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC 2006-2017, Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới IPU 132 năm 2015, Hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN 2015.
Tôi cảm thấy cuộc sống ở Hà Nội rất thanh bình, cuộc sống và con người ở đây rất thân thiện, cởi mở.
Tôi đã sống ở nơi khác rồi, nhưng khi đặt chân đến đây thì nơi đây luôn cho tôi cảm giác bình yên và an toàn.
phát biểu tại hội thái bình dương hà nội hội nghị diễn đàn hợp tác kinh tế châu á thái bình dương
20 năm hội nhập và phát triển được tổ chức cuối tuần qua, nhà sử học Dương Trung Quốc khẳng định.
Hiện Việt Nam có chứng kiến công cuộc đổi mới kinh tế và hội nhập mạnh mẽ với thế giới, với ước vọng chung là hướng tới hòa bình.
Tuy nhiên, đi kèm với đó là những thách thức không hề nhỏ.

hội nghị diễn đàn hợp tác kinh tế châu á thái bình dương hà nội thành phố vì hòa bình hai mươi năm hội nghị
hội nghị diễn đàn hợp tác kinh tế châu á thái bình dương hà nội thành phố vì hòa bình hai mươi năm hội nhập và phát triển được tổ chức cuối tuần qua nhà sử học dương trung quốc khẳng định